Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay dường như vui hơn bởi dịp này 100 đôi thanh niên công nhân đang sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh đã nên duyên trong chương trình lễ cưới tập thể.
Một hoạt động thường niên do Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Công nhân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức. Bước sang năm thứ 10 đã có hơn 700 đôi thanh niên công nhân, thanh niên có hoàn cảnh khó khăn được tổ chức đám cưới với kinh phí tổ chức gần 20 tỷ đồng.
Đường phố sáng ngày 2 tháng 9 như rộn ràng hơn với hình ảnh cô dâu chú rể trong trang phục áo dài nón lá, trên tay cầm hoa sen cùng đạp xe diễu hành qua các con đường lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và dù phải đạp xe, nhưng trên môi họ, nụ cười luôn hiện hữu vì là ngày họ được làm đám cưới.
Đúng 7 giờ sáng, 100 cặp đôi đã có mặt tại khuôn viên tượng đài Bác, ngay trên phố đi bộ Nguyễn Huệ để cùng dâng hoa lên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong không khí đặc biệt của ngày vui Tết độc lập, cũng là ngày vui của mình, họ được lãnh đạo thành phố trao huy hiệu công dân thành phố.
Với họ, đây là niềm vui, niềm vinh dự thật khó tả.
Em chỉ có một buổi tiệc nhỏ ra mắt gia đình thôi chứ cũng chưa tổ chức đám cưới.
Em cũng rất là vinh hạnh được là một trong những cặp đôi của 100 cặp uyên ương của ngày buổi lễ ngày hôm nay.
Đối với những người công dân xa quê vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp.
Với đồng lương ít ỏi, vốn phải tằn tiện lắm mới đủ trang trải cuộc sống.
Thì để có được một đám cưới cho riêng mình là điều họ không dám nghĩ tới.
Chính vì vậy, chương trình này đã giúp nhiều người biến ước mơ thành sự thật.
Được khoác lên mình bộ áo dài truyền thống, tham gia vào lễ cưới mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc.
Và chia sẻ niềm vui cùng hàng trăm cặp đôi khác.
Tại vì ở ngoài đời thì mình không ao ước được như vậy đâu.
Mà thật sự bây giờ tới ngày hôm nay.
Có thành đoàn để mà nâng đỡ cho cặp vợ chồng chúng tôi để mà được lên xe hoa mà rất là hạnh phúc.
Anh nghĩ cái đám cưới này rất rất lạ và độc mà rất phù hợp cho những công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Thông điệp thứ nhất là về khẩu hiệu của chương trình, chúng tôi vẫn khẩu hiệu là tôn vinh nét đẹp văn hóa Việt.
Nét đẹp văn hóa Việt ở đây được thể hiện là cái sự tiết kiệm văn minh trong lễ cưới.
Khuyến khích mọi người là sống tiết kiệm văn minh trong lễ cưới.
Và thông điệp thứ hai là nói với tất cả các bạn thanh niên công nhân khó khăn.
Các bạn hãy luôn tin tưởng vững vàng vào cuộc sống. Bên cạnh các bạn còn có trung tâm hỗ trợ thanh niên công nhân thành phố.
Và tổ chức đoàn thành phố sẽ luôn đồng hành và chia sẻ cùng các bạn.
Đám cưới với không gian tiệc sang trọng, được sự chào đón nồng nhiệt từ người thân, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Có lẽ với những cặp đôi này, tổ chức được đám cưới như thế này chỉ có trong giấc mơ.
Thế nhưng, với sự giúp sức, đồng hành của các cá nhân, tổ chức, giấc mơ của họ đã được trọn vẹn.
Đây sẽ là bước khởi đầu giúp họ có một gia đình hạnh phúc.
Và nỗ lực vươn lên trong công việc, cuộc sống của mình.